Tại xã Bạch Đích, huyện Yên Minh, Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức lễ truy điệu và truy tặng huân chương chiến công hạng nhì cho Thượng úy Lưu Minh Thức, cán bộ công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã anh dũng hy sinh trong quá trình đấu tranh chống tội phạm.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2018, trong quá trình truy bắt đối tượng liên quan đến vụ án giết người tại khu vực biên giới Việt Trung.
Địa phận xã Bạch Đích, huyện Yên Minh, Thượng úy Lưu Minh Thức, sinh ngày 25 tháng 7 năm 1987, cán bộ công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã anh dũng hy sinh.
Trước sự anh dũng hy sinh trọn đời mình cho Tổ quốc, Thượng úy Lưu Minh Thức đã vinh dự được Chủ tịch nước truy tặng huân chương chiến công hạng nhì.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang đã truy tặng bằng khen vì có thành tích đặc biệt trong quá trình truy bắt tội phạm.
Ban Chấp hành Trung ương Đoàn đã truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm.
Và Giám đốc Công an tỉnh Hà Giang quyết định thăng cấp bậc hàm trước niên hạn từ trung úy lên thượng úy cảnh sát nhân dân.
Công an tỉnh Hà Giang cũng đã phát động trong toàn lực lượng công an tỉnh Hà Giang học tập gương chiến đấu dũng cảm của đồng chí Lưu Minh Thức, hăng hái thi đua lập nhiều thành tích trong công tác.